Theo Tổng cục Môi trường, Bộ Tài nguyên và Môi trường, trong thời gian từ đầu tháng 11 đến nay.
Chất lượng không khí tại Hà Nội đang có xu hướng giảm, nồng độ PM 2.5 có xu hướng tăng lên.
Tình trạng ô nhiễm không khí ở Hà Nội và các tỉnh phía Bắc và Bắc Trung Bộ đang ở ngưỡng có hại cho sức khỏe.
Kết quả tính toán chỉ số chất lượng không khí AQI tại các trạm quan trắc đo được hầu hết ở mức kém.
Nồng độ bụi mịn PM 2.5 tăng dần qua các ngày.
Khoảng thời gian ghi nhận có nồng độ PM 2.5 tăng cao vào lúc nửa đêm và đầu giờ sáng.
Những ngày tới, theo thông tin dự báo thời tiết, Hà Nội đang trong giai đoạn hanh khô, tốc độ gió thấp, ban ngày có nắng.
Đó là các điều kiện dễ xảy ra hiện tượng nghịch nhiệt.
Vì vậy, các chất ô nhiễm trong không khí, trong đó có PM 2.5, không thể phát tán lên cao và đi xa.
Chất lượng không khí có thể vẫn duy trì ở mức kém, đặc biệt là khoảng thời gian ban đêm và đầu giờ sáng.
Dễ ảnh hưởng đến đường hô hấp, mắt và da.
Người dân nên hạn chế tập thể dục ngoài trời vào buổi sáng, hạn chế mở cửa sổ và nên sử dụng khẩu trang chống bụi khi ra đường.